Võ Minh Thắng và chị Nguyễn Thị Tuyết đều là giáo viên của trường Trung học phổ thông Võ Thị Sáu.
Cả hai từng có mối quan hệ tình cảm và gia đình hai bên đã dự tính tổ chức đám cưới.
Nhưng đến cuối tháng 3 năm 2018, chị Tuyết chủ động hủy hôn chia tay Thắng.
Thắng nhiều lần liên lạc với chị Tuyết để hàn gắn tình cảm nhưng không thành.
Sáng ngày 23 tháng 4 năm 2018, sau khi gác thi, Thắng đã gặp chị Tuyết tại trường để nói chuyện hàn gắn tình cảm.
Nhưng bị khước từ và hai người xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Thắng đã rút dao trong cốp xe máy đâm nhiều nhát vào người khiến chị Tuyết tử vong.
Gây án xong, Thắng lên xe máy định chạy ra cầu Bình Lợi tự tử nhưng nghĩ lại và quay xe đến công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo của Thắng, chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Kháng cáo của bên bị hại, tuyên phạt Võ Minh Thắng tử hình về tội giết người.
Lại có thêm một đường dây tổ chức nuôi người bán thận trên địa bàn Hà Nội.
Vừa bị công an huyện Thường Tín đấu tranh triệt phá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã xác định đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Quang Đồng.
Sinh năm 1990, trú tại Duyên Thái, Thường Tín, Hà Nội.
Ngoài ra, cơ quan công an còn bắt giữ đối tượng nằm trong đường dây này là Lê Hồng Hùng.
Sinh năm 1986, trú tại Lệ Thủy, Quảng Bình.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Quang Đồng khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook.
Đối tượng đã liên lạc và thỏa thuận với những người bán về việc mua một quả thận.
Với giá 240 triệu đồng và chịu thêm các chi phí ăn ở, xét nghiệm, nằm viện trong quá trình phẫu thuật.
Sau đó Đồng tìm người mua và thỏa thuận bán lại quả thuận với giá 450 triệu đồng.
Sau khi tìm được người mua, Đồng đưa những người bán thận đến chờ ở nhà trọ tại xã Liên Minh.
Huyện Thanh Trì, Hà Nội và phân công Hùng đưa đón chăm nom.
Trừ các chi phí, mỗi lần mua bán thận thành công, Đồng được hưởng 45 triệu đồng, Hùng được 10 triệu đồng.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, đến ngày 14 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự Nguyễn Quang Đồng và Lê Hồng Hùng.
Về hành vi mua bán bộ phận cơ thể người và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Như vậy tại Hà Nội, hoạt động mua bán thận hoặc các bộ phận khác của cơ thể người vẫn diễn ra phức tạp.
Và phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật, do đó cơ quan công an khuyến cáo.
Khi phát hiện đối tượng có hành vi cò mồi môi giới ghép thận.
Người dân cần cảnh giác và báo ngay cho cơ quan công an để được hỗ trợ. Ngày 14 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công
Tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Thị Ba, sinh năm 1991, trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long về tội tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại và tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Nga Linh, sinh năm 1988, trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả để tiếp tục điều tra vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó vào lúc 9 giờ 30 phút ngày 7 tháng 8, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với công an thành phố Hạ Long kiểm tra hành chính tại phòng 501 trung cư mini Cao Thắng.
Thuộc phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Thị Ba và 8 phụ nữ khác.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai cùng chung sống sinh hoạt, không có đăng ký tạm trú tạm vắng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt đối tượng Vũ Nga Linh.
là đối tượng có liên quan tới vụ án nói trên.
Đồng thời cơ quan công an đã bàn giao 8 phụ nữ trên cho Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm bàn giao, sức khỏe của 8 phụ nữ này đều tốt, tâm lý ổn định.
Hiện 8 phụ nữ này đã được cán bộ Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh theo dõi tư vấn thường xuyên.
Hôm qua, hàng loạt quán tạm không phép tại thành phố Đà Nẵng đã bị tháo dỡ để chỉnh trang lại cảnh quan đô thị.
Đặc biệt tại các điểm du lịch biểu tượng của thành phố.
Nhằm xử lý triệt để vấn đề lấn chiếm vỉa hè gây ô nhiễm, lập lại trật tự đô thị.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng đã cho tháo dỡ hàng loạt các nhà hàng phố nhậu đêm khu vực Cầu Rồng và ven biển.
Đa số các hộ đã chấp hành và tự động tháo rỡ.
Theo rà soát, trên địa bàn thành phố có 55 nhà hàng quán tạm vi phạm về trật tự xây dựng.
Nằm ở hai quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Đây đa số là những nhà hàng lớn và đã hoạt động lâu năm.
Công tác tháo rỡ sẽ hoàn thành trong ngày hôm nay.
Sau tháo dỡ, các địa điểm trên sẽ được xử lý và chỉnh trang để đảm bảo cảnh quan đô thị, an ninh trật tự, vệ sinh môi trường. Thưa quý vị, trộm cắp lừa đảo bằng thẻ tín dụng, lừa đảo thông qua việc thực hiện hợp đồng kinh tế qua mạng Internet, sử dụng kỹ thuật công nghệ cao.
Tài sản của nhiều cá nhân tổ chức. Đây là những phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng người nước ngoài sử dụng để hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam thời gian qua. Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Quảng Ninh đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh, bóc gỡ, làm rõ hành vi sai phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đối tượng Chan Sốc sinh năm 1970, quốc tịch Campuchia.
Lợi dụng kẽ hở quản lý các ngân hàng thương mại của Việt Nam.
Chan Sóc đã cùng với các đối tượng trong nước dùng hình thức trộm thông tin của người nước ngoài.
Để mở các thẻ Visa, Mastercard thông qua máy POS của các ngân hàng để rút tiền.
Để hợp lý hóa hành vi này, các.
Thỏa thuận lập khống hợp đồng kinh tế mua bán hàng hóa của doanh nghiệp để hợp lý hóa số tiền trên.
Nhất cái thẻ đấy là vì cái chỗ quán bar, khu vui chơi giải trí đấy là có nhiều người nước ngoài người ta vào chơi.
Thì sau đó thì là một số người quán bar thì là họ đề nghị là người chủ thẻ họ cần rút tiền.
Tiền mặt là vì Campuchia thì đa số là người ta sử dụng tiền mặt.
Thế cho nên là ở bên chú Quán Ba.
Người ta lấy cái thông tin thẻ và cung cấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Ngụy Hồng Thu, trú tại Phúc Kiến, Trung Quốc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu khai nhận qua mạng xã hội QQ có quen biết A Long không rõ lai lịch và được đối tượng này thuê sang Việt Nam.
Sử dụng các thẻ ATM chứa tiền do lừa đảo mà có để rút chiếm đoạt.
Qua xác minh cho thấy có rất nhiều lượt người chuyển tiền vào bốn tài khoản của Thu.
Với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định có 6 nạn nhân bị lừa đảo theo phương thức giả danh cơ quan pháp luật.
Đe dọa nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Trước đây thì là các đối tượng là sử dụng các cái sim trả trước.
Khi mà áp dụng các cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi còn truy tìm ra được.
Hiện tại là đối tượng ứng dụng các cái phần mềm.
Máy chủ thì ở nước ngoài.
Nhưng con người đối tượng thì lại hoạt động ở trong nước.
Nhưng mà khi mà truy tìm thì không thể là truy tìm ra được cái nguồn gốc.
Cái đối tượng chủ mưu cầm đầu và các cái máy chủ được.
Cho nên là công tác đấu tranh bóc gỡ ở đây gặp rất nhiều khó khăn.
Cơ quan công an nhận định phần lớn các đối tượng này đều đã phạm tội ở nước ngoài.
Trốn tránh tại Việt Nam dưới nhiều vỏ bọc.
Còn tiềm ẩn nguy cơ tiếp tục phạm pháp trên lãnh thổ nước ta.
Điều này không chỉ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn ảnh hưởng không nhỏ đến an ninh quốc gia.
Gần đây nhất là Công an Quảng Ninh đã phối hợp với Công an Đông Hưng.
Ký một cái quy chế phối hợp và xây dựng một cái kế hoạch.
Mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm công nghệ cao giữa hai bên biên giới.
Chúng tôi đã triển khai cái kế hoạch này từ ngày 11 tháng 6 năm 2019.
Và kéo dài thời gian 3 tháng cho đến hết tháng 9 năm 2000.
Bước đầu triển khai thực hiện.
Cái kế hoạch này chúng tôi đã phá nhiều chuyên án, vụ án.
Và bắt giữ rất nhiều đối tượng trao trả cho phía Trung Quốc.
Theo các chuyên gia về phòng chống tội phạm.
Trong thời gian tới, tình hình tội phạm liên quan đến người nước ngoài ở Việt Nam.
Sẽ tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp và xu hướng gia tăng.
Do vậy, rất cần các cơ quan chức năng có sự phối hợp chặt chẽ.
Và có các biện pháp mạnh hữu hiệu nhằm kịp thời ngăn chặn tình trạng này.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn, nhất là những thành phố lớn. Thưa quý vị, tối qua tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã tổ chức chương trình giao lưu Sáng mãi phẩm chất bộ đội Cụ Hồ nhân dịp sơ kết 5 năm toàn quân thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống cống.
Sáng đã và đang góp phần xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, làm cơ sở nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu. Những kết quả thành tích qua 5 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ có ý nghĩa hết sức thiết thực, hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Sáng ngày 14 tháng 8, Trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 3 đã long trọng tổ chức lễ bế giảng.
Đào tạo trung cấp cảnh sát nhân dân hệ chính quy cho học viên khóa K11.
nên khóa hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Tại buổi lễ, đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Quốc, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Hiệu trưởng phụ trách.
Đã thay mặt Đảng ủy, ban giám hiệu nhà trường tổng kết khóa học.
Và công bố các quyết định công nhận tốt nghiệp, xếp loại tốt nghiệp.
Và thăng cấp bậc hàm nghiệp vụ cảnh sát nhân dân cho khóa K11.
hệ trung cấp cảnh sát nhân dân niên khóa hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Toàn khóa có 212 học viên, trong đó có 178 học viên là cán bộ công an được cử đi học.
Học viên còn lại là chiến sĩ phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân.
Qua 2 năm học tập rèn luyện, không ngừng nỗ lực vươn lên.
Học viên khóa K11 đã hoàn thành xuất sắc chương trình đào tạo.
Học viên khóa K11 tốt nghiệp ra trường là nguồn quan trọng bổ sung lực lượng.
Cho công an các tỉnh thành phố Tây Nam Bộ và các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Góp phần không nhỏ vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Chiều hôm qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ gặp mặt nhân kỷ niệm 5 năm ngày thành lập.
Năm tháng 7 năm 2014, 25 tháng 7 năm 2019.
Nhằm ôn lại những chiến công, thành tích xuất sắc của đơn vị trong quá trình xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
Trước những khó khăn thử thách đang đặt ra và yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trong khu vực Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 25 tháng 7 năm 2014, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thành lập.
Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung.
Những vùng phức tạp về an ninh trật tự. Qua 5 năm xây dựng chiến đấu, đơn vị đã bảo vệ.
Hàng nghìn chuyến hàng đặc biệt, nhắc nhở cảnh cáo 4.511 trường hợp về an ninh trật tự.
Tham gia hỗ trợ các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đánh phá nhiều chuyên án lớn.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và phương tiện. Với các thành tích đã đạt được.
Đơn vị của Bộ Công an trao tặng 7 bằng khen tập thể, 37 cá nhân cùng hàng nghìn bằng khen, giấy khen.
Cho các tập thể cá nhân do các bộ ngành trung ương và địa phương trao tặng.
Thưa quý vị, cùng với công tác tuần tra kiểm soát, hướng dẫn giao thông, xử lý vi phạm giao thông.
Thì việc cải cách thủ tục hành chính, đơn giản hóa các thủ tục, rút ngắn thời gian chờ đợi đi lại.
Cho nhân dân đã được cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bắc Kạn thực hiện triệt để trong thời gian vừa qua.
Đây là những hoạt động gắn liền với việc thực hiện các nghị quyết của Đảng.
Chỉ thị của ngành để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về chất lượng và hiệu quả công tác.
Nhất là tinh thần và thái độ phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ để mang lại sự hài lòng cho nhân dân.
Công tác đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ không còn tình trạng lộn xộn.
Mòn mỏi chờ đợi như những năm trước.
Sự hướng dẫn chú đáo của các cán bộ, các thủ tục giấy tờ cần nộp trong hồ sơ đơn giản.
Nên việc thực hiện các thủ tục rất nhanh chóng, khiến nhiều người dân rất hài lòng.
Tình chu đáo và hướng dẫn để mà đăng ký xe. Tôi tính cái thời điểm của chúng tôi đi đăng ký thì trước khi tôi nộp hồ sơ vào thì sau khi nộp thuế về thì thời điểm mà khi nộp hồ sơ vào cho đến lúc đấy đăng ký thì tính thời gian thì nó chỉ vào khoảng độ 2 tiếng là tôi đã có kết quả rồi. Tôi rất, rất thoải mái.
Từ đầu năm 2019, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn đã triển khai thực hiện đăng ký cấp biển số xe nhanh.
Theo đó, vào thứ hai và thứ năm hàng tuần, khi người dân đến đăng ký mới phương tiện.
Sẽ được cấp mới đăng ký biển số phương tiện sau 120 phút kể từ thời điểm nộp đủ đúng hồ sơ theo quy định.
Trước 9 giờ đối với buổi sáng và trước 14 giờ 30 phút đối với buổi chiều.
Bản thân tôi cũng như các đồng chí trong đội.
Đăng ký quản lý phương tiện luôn ý thức được cái trách nhiệm của mình trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Luôn lấy hết trách nhiệm và sức lực để phục vụ nhân dân.
Làm sao để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho bà con nhân dân và các tổ chức xã hội.
Đến đăng ký phương tiện nhanh gọn và dễ dàng nhất để có thể tham gia giao thông phục vụ đời sống.
Ngoài ra, để đơn giản hóa các thủ tục hành chính, tạo điều kiện tốt nhất cho người dân khi đến giao dịch.
Công an tỉnh Bắc Kạn và Bưu điện Bắc Kạn đã ký kết quy chế phối hợp triển khai dịch vụ thu tiền phạt.
Và chuyển phát hồ sơ tạm giữ cho người bị xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Do đó, khi người vi phạm đến làm thủ tục và nhận quyết định xử phạt.
Có thể nộp tiền ngay tại chỗ chứ không phải mất thời gian đến kho bạc nhà nước nộp phạt như trước.
Thực hiện cái chương trình tổng thể cải cách hành chính của Bộ Công an.
Đồng thời thực hiện chỉ đạo giám đốc công an tỉnh.
Phòng Giao thông đã thường xuyên quan tâm đến công tác cải cách thủ tục hành chính.
Đặc biệt là những bộ phận thường xuyên tiếp xúc giải quyết công việc với nhân dân.
Rồi là đăng ký quản lý phương tiện, rồi xử lý vi phạm.
Theo đó thì đơn vị đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh ký thỏa thuận hợp tác giữa công an tỉnh và Bưu điện tỉnh Bắc Kạn.
Để chuyển phát giấy đăng ký xe.
Rồi ủy quyền trong việc xử lý vi phạm của người dân.
Chuyển phát giấy tờ tạm giữ của công dân theo yêu cầu.
Nhằm giảm bớt cái thời gian đi lại của nhân dân, đặc biệt là những người dân ở vùng sâu vùng xa.
Chặt chẽ về nghiệp vụ, thông thoáng về thủ tục.
Những cải cách kịp thời đã góp phần quan trọng trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Và dần được sự đánh giá cao, hài lòng của nhân dân.
Đây sẽ là động lực để từng cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực hơn nữa trong công tác.
Qua đó, góp phần thực hiện tốt công tác cải cách hành chính của toàn ngành.
Xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an trong lòng nhân dân.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm.
Trong 7 tháng đầu năm nay, toàn thành phố ghi nhận hơn 31.000 ca bệnh sốt xuất huyết.
Tăng 160% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong 7 tháng qua tại thành phố có 7 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Trong đó có 5 người lớn và 2 trẻ em.
Dự báo tình hình bệnh sốt xuất huyết có thể tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Khuyến cáo người dân tích cực phối hợp với ngành y tế tham gia diệt loang quăng.
Loại bỏ và lật úp các vật chứa nước dư thừa.
Nhằm kéo giảm nguy cơ mắc sốt xuất huyết cho bản thân và cộng đồng.
Với phương châm cuối tuần không loang quăng, cả tuần không có muỗi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản chỉ đạo Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chủ trì thực hiện nghiêm túc các quy định đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tuyệt đối trong trường học.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các trường có tổ chức đưa đón học sinh.
Cần chỉ đạo về nguyên tắc quy trình đón nhận trẻ, điểm đón và trong thời gian học tập tại trường.
Cho đến khi bàn giao cho gia đình, đảm bảo chặt chẽ, rõ trách nhiệm.
Sở Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các trường có dịch vụ đưa đón học sinh.
Giả soát, xây dựng quy trình quy định rõ điều kiện trách nhiệm.
Nghĩa vụ của từng thành viên tham gia nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho trẻ trong suốt quá trình.
Từ khi tiếp nhận, đưa đến trường, đón về và bàn giao cho gia đình.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo.
Chỉ đạo cơ sở giáo dục trên địa bàn có hợp đồng ô tô đưa đón học sinh.
Phải lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ uy tín, xe cần đảm bảo chất lượng.
Yêu cầu kỹ thuật để vận hành an toàn, lái xe phải có ý thức tốt.
Giao tiếp, ứng xử với học sinh có văn hóa và nghiêm túc thực hiện quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đánh vào tâm lý sính ngoại cũng như nhu cầu của phụ huynh cho con học với giáo viên nước ngoài.
Tại những ngôi trường có tên rất Tây ngày càng tăng. Nhiều trường học đang tự gắn cho mình mác quốc tế.
Nhiều bậc phụ huynh có con đến tuổi đi học thì như lạc vào ma trận trường quốc tế.
Có không ít phụ huynh vì cái mác này đã phải đóng từ trăm triệu đến vài trăm triệu một năm.
Tuy nhiên, điều đáng nói, tình trạng trên vẫn đang diễn ra tràn lan.
Không hề có động thái nhắc nhở hay xử phạt của các cơ quan chức năng.
Chữ quốc tế có lẽ là do theo các cái một số nhóm trường ngoài công lập.
Có thể là tự quảng cáo lên để mà thu hút học sinh.
Còn cái theo điều luật môi trường quốc tế.
Hiện nay thì trên địa bàn quận có cái trường có yếu tố nước ngoài không?
Báo cáo di tích không có trường nào trên quốc tế.
Những trường có yếu tố nước ngoài, ví dụ.
Như là trường có đầu tư nước ngoài, có người nước ngoài.
Bất ngờ là tâm lý chung của dư luận trước tuyên bố trên của người đứng đầu ngành giáo dục quận Cầu Giấy.
Nhiều người lúc này mới vỡ lẽ rằng.
Không phải cứ có hai chữ quốc tế là trường đó có môi trường giáo dục chuẩn quốc tế.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Hiện tại, ở Hà Nội chỉ có 11 trường được cấp bằng quốc tế đang hoạt động.
Số trường còn lại có gắn thêm chữ quốc tế nhưng bản chất không phải như vậy.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ công khai danh tính của tất cả những trường được gọi là quốc tế.
Vào trường của yếu tố nước ngoài.
Toàn thể nhân dân và học sinh.
Cha mẹ học sinh cũng biết được để chúng ta có cơ sở chọn lựa.
Còn việc xử lý những cái cũ thì chúng tôi sẽ kiểm tra và sẽ xử lý theo đúng quy định.
Theo chuyên gia, trường quốc tế phải có học sinh quốc tế, giáo viên quốc tế.
Có cơ sở nhiều nước, được thừa nhận rộng rãi ở nhiều quốc gia.
Văn bằng chứng chỉ cũng phải được các nước công nhận.
Còn việc gắn mác quốc tế tràn lan như hiện nay là không đúng.
Nó cũng giống như bán hàng giả, hàng nhái.
Tuy nhiên, điều đáng ngạc nhiên là vẫn chưa hề có cơ sở giáo dục nào.
Bị tuyết còi bởi các cơ quan chức năng.
Bởi vì nó không có luật, cho nên là những cơ quan chức năng.
Họ cũng không có kiểm soát hay là điều tra hay là gì cả.
Và cũng không xử phạt những cái trường hợp như vậy.
Rõ ràng, lỗ hổng cho sự buông lỏng quản lý ở đây.
Chính là do chưa có quy định cụ thể về khái niệm trường quốc tế.
Từ thực tế này, nhiều chuyên gia cho biết cần phải luật hóa khái niệm trường quốc tế.
Ta thấy một cái lỗ hổng, đúng không, trong quản lý của ngành giáo dục.
Từ phòng giáo dục đến sở.
Giáo dục và Bộ Giáo dục.
Và mình cũng đã đề nghị là Bộ Giáo dục Đào tạo cần phải có một cái thông tư định nghĩa rõ ràng về trường quốc tế.
Với tình trạng loạn trường quốc tế tự phong, các phụ huynh học sinh khó lòng phân biệt.
Đâu mới thực sự là trường quốc tế và dễ dàng bị móc hầu bao với mức học phí trên trời.
Rõ ràng cũng không thể đổ lỗi tâm lý xính ngoại hết cho phụ huynh.
Mà điều quan trọng là các cơ quan chức năng phải có sự ra soát, định hướng cho phụ huynh.
Bên cạnh đó cũng cần có chế tài mạnh với những trường tự gắn mác quốc tế.
Chai nhựa được tiêu thụ chỉ vì sự tiện lợi mà nhiều người đã quên đi những tác hại của nó gây ra với sức khỏe con người và môi trường. Chị Phương Thảo này, chị có biết là phải mất bao lâu thì chai nhựa mới có thể phân hủy không? Vâng, theo như thông tin mà chúng tôi mới nhận được thì không, chúng ta cũng sẽ phải mất từ 70 cho tới 450 năm tùy vào loại nhựa.
Như vậy thì có nghĩa là nếu nhanh nhất thì những chai nhựa đầu tiên được sản xuất vào năm 1947 cho đến bây giờ mới có thể phân hủy hoàn toàn.
Thật là kinh khủng đúng không chị Hiền Minh?
Vâng, và hưởng ứng lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc tiếp tục chung tay với cộng đồng quốc tế ngăn chặn hiểm họa ô nhiễm rác thải nhựa đối với môi trường sinh thái và sức khỏe người dân.
Thời gian qua, rất nhiều trường học ở Hà Nội đã kêu gọi.
Và triển khai nhiều hoạt động thiết thực để bảo vệ môi trường.
Tại trường tiểu học Đoàn Thị Điểm, ban giám hiệu đã kêu gọi phụ huynh và học sinh không sử dụng giấy ni lông để bọc vở như mọi khi, mà thay vào đó là giấy báo hoặc những chất liệu dễ phân hủy khác.
Không những vậy, để thay đổi thói quen từ những hành động nhỏ nhất, học sinh đã đồng loạt không sử dụng cốc nhựa dùng một lần mà thay vào đó là những chai nước để có thể sử dụng nhiều lần.
Còn tại trường mầm non An Dương.
Ước tính nếu mỗi ngày mỗi học sinh ăn một hộp sữa chua thì sẽ có 670 hộp nhựa thải ra môi trường.
Để hạn chế việc làm này, nhà trường đã đặt hàng nhà sản xuất đổi các hộp sữa chua nhựa sang những chiếc cốc inox.
Ngoài ra, rất nhiều phong trào khác cũng đã được học sinh Hà Nội hưởng ứng như không bóng bay trong ngày khai trường, dự án tái chế rác thải nhựa.
Vâng, đó là với các trường học.
Còn tại công sở thì nhiều người cũng.
Đã hưởng ứng phong trào này bằng cách sử dụng bình thủy tinh hay những chiếc cốc bằng sứ thay cho chai nhựa sử dụng một lần.
Thực ra thì bình trà, cốc bằng sứ là những đồ vật quen thuộc trong phòng khách, trong nhà bếp của mỗi một gia đình và đã được sử dụng từ lâu.
Tuy nhiên thì có bao giờ chị Hiền Minh cũng như là quý vị khán giả tự hỏi rằng liệu những sản phẩm bằng sứ đang dùng hoặc là mình sẽ mua có an toàn cho sức khỏe hay không?
Theo thống kê của Cục Quản lý Chất lượng Sản phẩm Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trên thị trường hiện có tới 80% sản phẩm bát đĩa, cốc, bình uống nước bằng gốm sứ, thủy tinh, pha lê không rõ nguồn gốc hoặc kém chất lượng.
Tuy nhiên, các sản phẩm này lại được gắn nhãn mác của các nước Tây Âu như Đức, Pháp, Ý với giá bán cao ngất ngưởng.
Đặc biệt các sản phẩm này thường có hàm lượng trì vượt mức quy định.
Các nhà khoa học cảnh báo chì là kim loại nặng có khả năng tích tụ lâu dài trong cơ thể người, ít bị thải loại.
Do vậy, dù lượng chì nhiễm độc từ cốc, chén hay bát đĩa là rất nhỏ, nhưng sau một thời gian dài có thể gây tổn thương cho sức khỏe người dùng.
Thậm chí ảnh hưởng đến thần kinh, thận, biến chứng tim mạch và khả năng sinh sản. Vừa rồi là những cách đơn giản để có thể chọn đồ gốm sứ an toàn. Vâng ạ, đúng là như vậy. Nhưng mà hy vọng rằng những thông tin.

Toàn. Tuy nhiên, ít nhà sản xuất cung cấp hai thông số này.
Khi chúng ta cầm sản phẩm lên, chúng ta lật đáy lên, thường thường những sản phẩm đó có in hình logo của nơi sản xuất, thí dụ như gốm sứ của Bát Tràng hay gốm sứ của Việt Nam. Cái thứ hai, chúng ta sờ những cái sản phẩm này theo từ chuyên môn ở Bát Tràng gọi là đề can ở trong men, thì chúng ta sờ vào cái logo này sẽ có cảm giác là mát mịn tay, nó không bị gợn như những cái sản phẩm không rõ nguồn gốc thường thường dán đề can ở ngoài men có độ gợn nhất định.
Chúng ta có thể phân biệt bằng cách là màu men.
Đây, ví dụ những cái sản phẩm không rõ nguồn gốc thì chúng ta có thể thấy rất rõ.
Đây là màu men nó trắng hơi đục và thường thường những cái sản phẩm như thế này thì nó thường chỉ được nung đốt ở nhiệt độ tầm khoảng 800 đến 900 độ C thôi.
Nó chưa giải phóng.
Hoàn toàn các chất độc có trong men màu và đất cát.
Cái thứ ba, khi chúng ta cầm hai sản phẩm lên, chúng ta gõ vào nhau thì sẽ nghe thấy cái tiếng vang thanh và chắc.
Tại sao nó có những cái tiếng kêu như vậy?
Bởi vì là sứ này đã được nung đốt ở nhiệt độ là 1300 độ C rồi.
Vì thế đất đã được kết cấu rất là chắc chắn.
Tiếp theo nữa đó là sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Nếu chúng ta sử dụng một thời gian do những cái va chạm cơ học như là của dao, của thìa và do nhiệt độ, thì sử dụng một thời gian ở bên trong lòng sẽ xuất hiện những cái vết xước đen, và đó chính là cái dư lượng chì còn và nó không an toàn cho người sử dụng.
Các cụ nhà chúng ta có câu là gì ạ?
Tiền nào thì của đó.
Thí dụ như một chục bát chúng ta mua.
Ở Bát Tràng có giá khoảng 200-300 ngàn đồng.
Một chục bát thì chúng ta ra ngoài chợ mua hàng mà nó không rõ nguồn gốc thì có khi chỉ hơn 100.000 thôi.
Thì đó cũng là một cách phân biệt các bạn nhớ.
Đó là về giá.
Hàng càng rẻ thì chất lượng càng không cao và càng không rõ nguồn gốc các bạn nhé.
Chiều qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm quốc tế về kỹ thuật.
Phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ.
Và thiết bị an ninh an toàn bảo vệ năm hai nghìn.
đã được khai mạc với sự tham gia của hơn năm trăm linh gian hàng
Trăm gian hàng. Tham dự lễ khai mạc có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Và đại diện các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các cơ quan ban ngành và bạn bè quốc tế.
Triển lãm có quy mô 530 gian hàng.
Hơn 300 đơn vị sản xuất.
Cung cấp chuyên nghiệp hàng đầu đến từ 24 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với các sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Trong lĩnh vực an ninh an toàn phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Các thiết bị ứng dụng cho khu công nghiệp, giao thông.
Cùng với đó là công nghệ.
Và hàng ngàn thiết bị sản phẩm trong lĩnh vực an ninh.
Đây là cơ hội tăng cường hợp tác quốc tế.
Chia sẻ kinh nghiệm.
Chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Giới thiệu quảng bá hình ảnh lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Việt Nam trong cộng đồng ASEAN, khu vực và thế giới, tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư hỗ trợ của các nước phát triển và các tổ chức doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực trang bị phương tiện.
Xây dựng cơ sở vật chất.
Hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Hàng ngàn thí sinh trúng tuyển đại học.
Từ nhiều địa phương trong cả nước.
Đang đến thành phố Hồ Chí Minh làm thủ tục nhập học.
Vì vậy thì các trường đại học.
Cũng đã khẩn trương triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm hỗ trợ các bạn sinh viên.
Ngay từ ngày đầu làm quen với môi trường học tập mới.
Tại Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm.
Sinh viên sẽ xác nhận.
Và làm thủ tục nhập học tại trường.
Sau khi có điểm chuẩn và danh sách trúng tuyển.
Đến ngày 16 tháng 8.
Trong ngày đầu tiên, số sinh viên xác nhận nhập học.
Tại trường là gần 50% chỉ tiêu.
Đối với các sinh viên ở tỉnh xa.
Từ khu vực miền Bắc, miền Trung.
Thì việc vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học cũng gặp không ít khó khăn.
Từ phương tiện di chuyển đến điều kiện ăn ở.
Là nỗi lo của các bậc phụ huynh.
Và các tân sinh viên. Em nó ở xa vào mà mới mới vào thì nó còn bỡ ngỡ, thứ nhất là cái lo lắng là cái ký túc xá cho em nó trọ. Bây giờ mà có được cho nó thì là yên tâm hơn. Dù sao nữa trong nhà trường thì ký túc xá thì mình cũng yên tâm hơn là ở ngoài. Cái rất lo lắng ban đầu là thứ nhất là ở thành phố đường xá đông quá, khách đi lại rất là khó, thì ở tỉnh thì nó thưa, vào đây lượng người rất đông và nó hay kẹt xe. Thì đang lo lắng ban đầu thì chắc là sợ nhất là.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho tân sinh viên và gia đình.
Nhà trường đã chuẩn bị chu đáo.
Từ khâu kế hoạch phổ biến quy trình nhập học.
Trên các phương tiện thông tin.
Bố trí khu vực đăng ký thông tin online.
Các bản hướng dẫn sơ đồ, công khai các khoản thu.
Từ trước đó nhiều ngày.
Ban đón tiếp cùng sự hỗ trợ của các khoa viện trung tâm.
Và các sinh viên tình nguyện.
Đã giúp tân sinh viên ở các điểm đến tiếp nhận.
Giảm áp lực tại khu vực làm thủ tục.
Và tránh tình trạng phụ huynh và sinh viên.
Phải chờ đợi lâu.
Chúng tôi đã tổ chức hai chuyến xe.
Đi từ Quảng Ngãi và Bình Định.
Cho những em mà khó khăn không có tiền để mà đi xe.
Bên cạnh đó thì ga Sài Gòn.
Bến xe miền Đông, bến xe miền Tây.
Mỗi một giờ như vậy chúng tôi có một chuyến xe.
Để đưa phụ huynh và các em sinh viên.
Đến tận trường.
Có những chuyến xe vào lúc 1, 2 giờ sáng.
Thì nhà trường đã chuẩn bị đầy đủ thức ăn.
Nước uống, mì tôm.
Để có thể các vị phụ huynh và các em tân sinh viên.
Có thể là.
Ngay lập tức là có thể ăn nhẹ rồi.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Các trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đang gấp rút hoàn tất thủ tục nhập học.
Cho tân sinh viên với nhiều hoạt động hỗ trợ.
Sau khi nhập học, tân sinh viên sẽ tham gia.
Các buổi sinh hoạt chính trị đầu khóa.
Và gặp mặt ban chủ nhiệm khoa và các bộ môn.
Các trường nếu thiếu chỉ tiêu.
Sẽ xét tuyển bổ sung từ ngày 28 tháng 8.
Xin được chuyển qua các thông tin tiêu dùng.
Thưa quý vị, tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Giá các mặt hàng rau xanh đang tăng mạnh.
Chưa kể là một số loại nông sản.
Cũng có dấu hiệu khan hiếm.
Vì vùng trồng từ Lâm Đồng bị ảnh hưởng lớn.
Sau đợt mưa lũ vừa qua.
Đây là một trong những lô hàng nông sản.
Đầu tiên của anh Long, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Về chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Sau những ngày mưa bão vừa qua.
Sản lượng nông sản ít hơn 1 phần 3.
Nhưng việc di chuyển từ Lâm Đồng xuống thành phố.
Lại khó khăn gấp bội.
Vào cái mùa này thì nó bị thiệt hại khoảng ba.
40%.
Trên diện tích cây trồng của mình.
Ảnh hưởng tới giá cả.
Hàng hóa thông suốt.
Bán nó cũng trở ngại.
Giá cả nó cũng bị.
Thấy.
Người nông dân.
Làm đây thì cũng bị thiệt hại nhiều.
Tính đến nay.
Lượng rau nhập về chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Khoảng 2.015 tấn.
lượng trái cây nhập về là hơn hai năm trăm hai mươi năm tấn
theo bang quản lý chợ

theo bang quản lý chợ số trái cây nhập về là hơn hai năm trăm hai mươi năm tấn
Lượng này giảm hơn 1/3 so với tháng trước.
Vì ảnh hưởng của thời tiết.
Không chỉ người nông dân khổ.
Những chủ vựa tại các chợ đầu mối.
Của một phen lao đao.
Vì thiếu nguồn hàng.
Và giá thành các mặt hàng tăng từ 30 đến 50% so với trước.
Đặc biệt là các loại rau lá như xà lách.
Bắp cải hay cà chua, khoai tây.
Bão quá người ta đâu có làm hàng, rồi xuống đây thì phải mắc, ít hàng lại. Thường thường nhiều khi thí dụ mình bán 500 mà giờ mình chỉ còn có 200 hoặc 300, ít lại. Các mặt hàng như là.

Khoảng là.

các mặt hàng như là xà lách

và cà chua cũng tăng khoảng
Những mặt hàng thiết yếu đó thì.
Tăng hơi cao.
Còn một số mặt hàng kia thì chỉ tăng.
Một số ít chứ không phải là cao lắm.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Lâm Đồng trong đợt lũ vừa qua.
Vùng rau Đà Lạt bị thiệt hại nặng.
Có khoảng 2 hectare rau hoa bị hư hại.
Trong đó có khoảng 1.000 hectare rau lá, rau củ.
Trồng chủ yếu ngoài trời hư hại hoàn toàn.
Không đảm bảo tiêu chuẩn của nông sản thương phẩm.
Dự kiến sau hơn một tuần nữa.
Giá thành các mặt hàng rau củ quả mới trở lại ổn định.